Chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua diễn ra nhiều sự kiện kinh tế.
Quan trọng, trong đó nổi bật là việc Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì, rà soát, tổng hợp và báo cáo về tình hình giá xăng dầu.
Cũng như về chính sách thuế phí liên quan đến xăng dầu, hoạt động của quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Bên cạnh đó, việc Việt Nam trở thành quốc gia đầu tiên cũng như là duy nhất đến thời điểm này được phép xuất khẩu vú sữa vào thị trường Mỹ.
Cũng đang được bà con nông dân trong nước nói chung và bà con nông dân vùng trồng vú sữa nói riêng khá quan tâm.
Trong chương trình ngày hôm nay, Nhịp sống kinh tế sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin kinh tế giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao Bộ Tài chính, Bộ Công Thương chủ trì rà soát, tổng hợp và báo cáo về tình hình giá xăng dầu.
Bộ Tài chính sẽ là đầu mối tổng hợp và báo cáo Thủ tướng ngay trong tháng 1 này.
Thủ tướng Chính phủ vừa có văn bản hỏa tốc.
Chỉ đạo hai cơ quan chịu trách nhiệm chính trong điều hành kinh doanh xăng dầu là Bộ Tài chính, Bộ Công Thương báo cáo về tình hình biến động giá xăng dầu trong thời gian gần đây, sự chênh lệch giá giữa các mặt hàng xăng dầu và nguyên nhân.
Liên bộ cũng phải báo cáo về chính sách thuế, phí liên quan đến xăng dầu, hoạt động của quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu liên bộ báo cáo về những tác động, ảnh hưởng của giá xăng dầu đến sản xuất và đời sống của người dân, doanh nghiệp, trên cơ sở đó kiến nghị đề xuất định hướng giải pháp phù hợp.
Theo thông tin từ Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa ký quyết định 117 QĐ-TTg về mức lãi suất cho vay ưu đãi của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định là 5% một năm.
Mức lãi suất khoản vay này được áp dụng theo quy định tại Nghị định số 1.
2015 ndcp ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về việc phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Quyết định có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký và thay thế quyết định số 48 QĐ-TTg ngày 13 tháng 1 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, đối tượng được vay vốn ưu đãi để mua thuê, thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở là đối tượng quy định tại khoản 1, 4, 5, 6 và 7, điều 49 của Luật Nhà ở.
Các đối tượng trên được vay tối.
Thiểu là 15 năm kể từ ngày giải ngân khoản vay đầu tiên.
Trường hợp khách hàng có nhu cầu vay với thời hạn thấp hơn thời hạn cho vay tối thiểu thì được thỏa thuận với ngân hàng về thời hạn cho vay thấp hơn.
Trước đây, chính phủ cho thực hiện gói tín dụng 30.000 tỷ đồng dành cho vay các đối tượng chính sách, hộ nghèo và người thu nhập thấp tại các đô thị.
Mức lãi suất cho vay là 5%.
Hết ngày 31 tháng 12 năm 2016, thời hạn giải ngân gói tín dụng này đã hết.
Từ đó đến nay, người mua nhà phải trả lãi suất vay thương mại.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình về việc thu giá dịch vụ sử dụng đường dẫn vào nhà ga hàng không, ngày 23 tháng 1 năm 2018, Bộ Giao thông Vận tải đã có một số phương án xử lý.
Theo đó, việc các chi nhánh cảng hàng không thu tiền sử dụng sân đường dẫn vào nhà ga hàng không là không đúng quy định của pháp luật về đất đai.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Hàng không Việt Nam phối hợp với Tổng công ty Hàng không Việt Nam CTCP, gọi tắt là ACV.
Ra soát lại quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất để xác định mục đích sử dụng đối với từng loại đất, từ đó làm rõ nghĩa vụ của ACV đối với nhà nước.
Nếu ACV sử dụng đất với mục đích kinh doanh thì phải nộp tiền sử dụng đất theo quy định của pháp luật về đất đai.
Bên cạnh đó, việc ACV thu giá dịch vụ là cần thiết để bù đắp nguồn vốn đã bỏ ra đầu tư cũng như duy tu, bảo trì hạ tầng phục vụ khai thác cảng hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ chỉ đạo nghiên cứu, đề xuất bổ sung dịch vụ này vào danh mục dịch vụ phi hàng không thiết yếu tại cảng hàng không.
Đối với kiến nghị của Cục Hàng không Việt Nam về việc tạm dừng thu giá dịch vụ sử dụng đường dẫn vào nhà ga hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải thấy rằng chưa đủ cơ sở để yêu cầu ACV thực hiện.
Thưa quý vị, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ban hành thông tư số 472017 quy định hạn mức khuyến mại đối với dịch vụ thông tin di động mặt đất.
Thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2018.
Theo đó, mức giá trị tối đa được khuyến mại áp dụng cho thuê bao di động trả trước sẽ bị giới hạn ở mức 20.
Đối với thuê bao trả sau, mức trần mà các nhà mạng được phép áp dụng là 50.
Trong thông tư này, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng quy định rõ, khách hàng thường xuyên của dịch vụ viễn thông gồm các thuê bao di động trả sau.
Thuê bao trả trước chuyển sang trả sau và thuê bao trả trước đã sử dụng dịch vụ liên tục tối thiểu một năm.
Và tổng giá trị cước đã thanh toán cho nhà mạng tối thiểu từ 1 triệu đồng.
Quy định này được áp dụng nhằm bảo đảm tính cạnh tranh của các nhà cung cấp dịch vụ cũng như bảo đảm quyền lợi của khách hàng đang sử dụng.
Đồng thời, việc phát triển thuê bao trả sau cũng được khuyến khích để hạn chế tình trạng cuộc gọi và tin nhắn rác.
Thông tư có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2020.
Theo các chuyên gia an ninh mạng.
Cách thức tấn công của hacker khá tinh vi.
Đầu tiên, hacker đưa các ứng dụng sạch và phổ biến lên Google Play để người sử dụng cài.
Ứng dụng này sẽ tự động tải tiếp về một ứng dụng độc hại khác.
Để lừa nạn nhân, ứng dụng sạch sẽ hiện các cảnh báo an ninh như điện thoại bị nhiễm mã độc hay điện thoại bị chậm, kèm theo hướng dẫn xử lý.
Đây thực chất là những cảnh báo giả mạo, làm theo thì điện thoại sẽ nhiễm virus.
Mà điện thoại bị nhiễm mã độc thì ứng dụng độc hại sẽ chiếm quyền điều khiển của điện thoại người sử dụng. Sau đó thì nó theo dõi khi mà người sử dụng truy cập vào Facebook thì nó sẽ hiện lên một cái trang đăng nhập Facebook. Cái trang đó thì mã độc nó có thể kiểm soát được, và khi mà người sử dụng đăng nhập vào cái trang Facebook mới này thì virus nó sẽ lấy được cái mật khẩu của người sử dụng và gửi về cho hacker.
Hiện Google Play đã gỡ bỏ các ứng.
Ứng dụng Việt này nên một số máy bị nhiễm virus Ghosteam không còn tăng mạnh.
Tuy nhiên, với những điện thoại đã cài ứng dụng trước đó thì vẫn có nguy cơ mất mật khẩu Facebook.
Vào dịp đầu năm, lượng hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu lớn.
Vì vậy, Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng như Hải quân, biên phòng.
Triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để ngăn chặn tình trạng hàng nhập lậu qua biên giới, hạn chế tối đa hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng nhập khẩu vào nội địa.
Vào những ngày đầu năm 2018, lượng hàng xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu rất nhộn nhịp.
Đây cũng là dịp mà các lái buôn, đầu nậu lợi dụng trà trộn, tuồn hàng cấm, hàng lậu kém chất lượng vào nội địa.
Trước tình hình đó, Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Ma Lù Thàng đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng liên ngành tại khu kinh tế như biên phòng, hải quan.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát hàng hóa, phương tiện xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh, kiểm soát chặt chẽ tình hình dịch bệnh và công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dưới sự chỉ huy chỉ đạo của Đảng ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh cùng Đảng ủy Chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Chúng tôi đã tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng đóng chân trên địa bàn, triển khai các kế hoạch như là tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Hoạt động xuất nhập khẩu đối với người, phương tiện ra biên giới để phòng chống những cái hoạt động là buôn pháo lậu này, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng qua biên giới.
Trong năm 2017, các lực lượng liên ngành đã tuần tra, kiểm soát xử lý, tiêu hủy 2.000 con gà giống, thu giữ 4 kg pháo nổ.
Kịp thời xử lý không để tình trạng buôn lậu hàng giả, gian lận thương mại tái diễn.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cũng đã tiến hành khử trùng trên 3.000 lượt phương tiện, kiểm dịch 100.000 tấn hàng hóa.
Trên 160.000 tấn động vật và hơn 46.000 tấn thực vật.
Những cái ngày cuối năm là cái dịp mà vào mùa khô, cho nên chúng tôi cũng xác định là những cái ngày cuối năm là cái lượng hàng hóa qua lại nó sẽ có cái sự tăng cao.
Cho nên chúng tôi đã họp và chỉ đạo các lực lượng là tăng cường, chỉ đạo cán bộ của các lực lượng là ra quân để như vậy là tăng cường kiểm tra.
Và làm việc 24 trên 24 giờ trên ngày.
Để tích cực công tác phòng chống buôn lậu cũng như là công tác kiểm dịch các loại dịch qua lại cửa khẩu.
Những ngày này, lượng hàng hóa xuất nhập khẩu lớn. Đây là dịp để các đối tượng xấu lợi dụng trà trộn.
Nhập lậu các mặt hàng cấm trong dịp Tết Nguyên đán như pháo, thuốc nổ, gia cầm, hàng đông lạnh.
Vì vậy, các lực lượng chức năng tại khu kinh tế cửa khẩu sẽ tiếp tục tăng cường công tác phối hợp để kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý nghiêm các đối tượng cố tình có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Qua đó, góp phần hạn chế thấp nhất hàng hóa nhập lậu qua biên giới, nhất là nhập lậu các mặt hàng cấm, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng vào địa bàn tỉnh Lai Châu.
Thưa quý vị và các bạn, sau 10 năm đàm phán mở cửa thị trường, Việt Nam đã trở thành quốc gia duy nhất đến thời điểm này được phép xuất khẩu vú sữa vào thị trường Mỹ.
Việc vú sữa vào được thị trường khó tính này đã chứng tỏ chất lượng hoa quả của Việt Nam đã đạt được các tiêu chuẩn khắt khe nhất.
Đáng nói là thành quả này không chỉ nhờ nỗ lực đàm phán của cơ quan chức năng mà còn là quá trình thay đổi tư duy sản xuất của người nông dân.
Đây là lô quả vú sữa đầu tiên xuất sang Hoa Kỳ vào ngày 26 tháng 12 năm 2017.
Sự kiện này đã mở đầu những tín hiệu lạc quan cho ngành rau quả năm 2023.
Đây cũng là kết quả sau 10 năm đàm phán.
Để trái vú sữa chính thức được cơ quan kiểm dịch động thực vật Hoa Kỳ cho phép nhập khẩu sang nước này.
Được xuất sang Hoa Kỳ thì đúng là một cái niềm phấn khởi cho người nông dân.
Tại vì thứ nhất là cái thị trường nó sẽ nâng được cái giá vú sữa của người nông dân lên.
Nhưng mà qua đó thì nó đòi hỏi cái khâu mà về an toàn thực phẩm.
Cho nên là nó rất rất khó.
Bắt buộc người nông dân phải thay đổi cái.
Cách sản xuất để làm sao mà đạt ra một sản phẩm nó an toàn để xuất qua bên kia nó chấp nhận.
10 năm không chỉ là nỗ lực đàm phán từ các bộ ngành chức năng.
Mà chính người nông dân trồng vú sữa đã biết cách tổ chức sản xuất theo tiêu chuẩn xuất khẩu.
Để chuẩn bị cho trái vú sữa đi Hoa Kỳ.
Trên 3.000 lượt nông dân đã được tập huấn các giải pháp canh tác.
đáp ứng theo yêu cầu của đối tác nhập khẩu vào thị trường Hoa Kỳ.
Thành quả không chỉ là giá trị kinh tế.
Mà quan trọng hơn, người nông dân đã thay đổi tư duy sản xuất. Xuất khẩu này cũng như là tạo một cái nền tảng lâu dài thì người dân người ta rất là nâng cao được cái ý thức cũng như cái nhận thức của mình. Trồng là phải đảm bảo cái hướng là an toàn, trồng hướng tới là hữu cơ, làm sao đảm bảo được những cái tiêu chí của tiêu chuẩn của thị trường, đặc biệt là thị trường cao cấp.
Chúng ta đã khẳng định được cái chất lượng hàng hóa của Việt Nam đã được cải thiện rất nhiều.
Và đã được các thị trường mà có cái yêu cầu chất lượng cao chấp nhận.
Đây là một cái niềm tin, tạo một cái niềm tin vững chắc, cũng là những tạo cái tiền đề và cái bài học cho chúng ta.
Trong công tác chỉ đạo và cả từng bước để cải thiện, cải tiến cái chất lượng hàng hóa của chúng ta.
Và cái ý nghĩa thứ ba là việc xâm nhập vào thị trường đó giúp chúng ta có những cái.
Cân để chúng ta trong các cuộc đàm phán thương mại.
Để tránh phải lệ thuộc vào một thị trường.
Tỉnh Tiền Giang hiện có trên 1.100 hectare vú sữa.
Trong đó có khoảng 500 hectare vú sữa lò rèn Vĩnh Kim đang cho thu hoạch.
Với sản lượng hàng năm đạt khoảng 10 tấn quả.
Để bảo đảm uy tín, giữ vững thị trường đã mở.
Tỉnh Tiền Giang yêu cầu các cơ quan chuyên môn tiếp tục trang bị cho nông dân vùng trồng.
Những kiến thức canh tác phù hợp.
Và đặc biệt không được sử dụng năm hoạt chất thuốc bảo vệ thực vật phía Hoa Kỳ đã.
Và cấm sử dụng. Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Việc Việt Nam trở thành quốc gia duy nhất được xuất khẩu vú sữa vào thị trường Mỹ.
Đánh dấu những chuyển biến tích cực của ngành trái cây nước ta.
Trong việc tìm kiếm, mở rộng và chinh phục thị trường xuất khẩu.
Tuy nhiên, để trái vú sữa cũng như các loại trái cây Việt Nam khác.
Có thể bay cao, bay xa và nâng tầm.
Khẳng định thương hiệu nông sản Việt Nam trên thị trường thế giới.
Thì chắc chắn từ khâu trồng, chăm sóc, thu hoạch, bao gói, xử lý.
Phải tuân thủ đúng quy định và những doanh nghiệp tham gia vào chuỗi.
Phải đủ tiềm lực để xuất khẩu.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email phongkinhte.thnd@gmail.com.

0243 266 9503. Xin kính chào và hẹn gặp.